Tại thị trường vàng trong nước, giá vàng SJC của công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn mở cửa sáng nay 25 tháng 8 tại Hà Nội đã giảm 300.000 đồng một lượng chiều mua vào và 350.000 đồng một lượng chiều bán ra. Hiện niêm yết tại mức 55,15 triệu đồng một lượng mua vào, bán ra 56,22 triệu đồng một lượng.
Tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh, giá vàng SJC niêm yết ở mức 55,15 triệu đồng một lượng mua vào, bán ra 56,2 triệu đồng một lượng.
Trên thị trường vàng thế giới, giá vàng giao ngay chốt phiên đêm qua tại Mỹ cũng đã giảm gần 14 đô la Mỹ một ounce.